Tại Yên Bái, do mưa lớn cục bộ kéo dài vào chiều ngày hôm qua đã gây ra lũ quét ở xã Suối Bu, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, làm một người thiệt mạng và một người mất tích.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày 24 tháng 8, trên đường đi làm về đến thôn Bu Cao, xã Suối Bu, thì ông Mùa A Chống, sinh năm 1982, ở xã Suối Bu.
Cùng con rể là anh Sùng A Chú, sinh năm 1997, ở xã Phình Hồ, bất ngờ gặp trận lũ ống quét qua đường bê tông rồi cuốn cả hai bố con xuống khe suối. Vô duyên.
Đến sáng nay ngày 25 tháng 8, lực lượng chức năng và gia đình tìm thấy ông Mùa Á Chống đã tử vong ở khu vực cầu Thia thuộc thị xã Nghĩa Lộ, cách hiện trường bị nạn gần 20 km.
Ngoài ra, trận lũ quét bất ngờ cũng làm hư hỏng, vùi lấp một số diện tích lúa, hoa màu của bà con nhân dân.
Các lực lượng chức năng đang tích cực tìm kiếm nạn nhân còn mất tích, đồng thời hỗ trợ giúp đỡ gia đình tổ chức mai táng cho nạn nhân đã được tìm thấy theo phong tục địa phương.